Đàn voi rừng hơn 10 cá thể xuất hiện ở khu vực dân cư tại xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã phá hoại nhiều hoa màu và tài sản của người dân.
Điều đáng nói ở đây là tỉnh Đồng Nai vừa đưa vào vận hành hệ thống hàng rào điện tử bảo vệ voi.
Với kinh phí hơn 60 tỷ đồng.
Nhưng việc xung đột giữa voi và người vẫn tiếp tục xảy ra.
Theo đó, đàn voi rừng từ 10 đến 12 cá thể thường xuyên từ khu vực rừng ra khu dân cư tìm kiếm thức ăn.
Phá hoại hoa màu, làm ảnh hưởng đến sản xuất sinh hoạt của người dân địa phương.
Theo thống kê ban đầu của Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã có 27 hộ dân bị thiệt hại hoa màu, chủ yếu là cây mì, xoài, chuối.
Đang trong thời kỳ chuẩn bị thu hoạch, bị lật gốc gãy đổ, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trước việc đàn voi rừng xuất hiện, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng công an.
Dân quân của huyện Định Quán và chính quyền xã Thanh Sơn áp dụng các biện pháp xua đuổi đàn voi.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đồng Nai, hiện cả nước chỉ còn 3 địa phương có đàn voi rừng châu Á sinh sống.
Đó là Đồng Nai, Nghệ An và Đắk Lắk.
Riêng tại Đồng Nai, số lượng voi qua điều tra khoảng từ 15 tới 20 cá thể.
Đàn voi ở Đồng Nai có cấu trúc đàn tốt, khả năng sinh sản cao.
Trong đàn có các cá thể voi đực, voi cái và voi con.
Tuy nhiên, những năm qua do không gian sống ngày càng bị thu hẹp.
Đàn voi rừng liên tục ra khu dân cư để tìm kiếm thức ăn, phá hoại sản xuất và đe dọa tính mạng của nhiều hộ dân.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đầu tư hơn 60 tỷ đồng.
Thực hiện dự án hàng rào điện tử bảo vệ voi và dự án này đã được đưa vào vận hành từ tháng 9 năm 2017.
Tuy nhiên, cũng theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đồng Nai, hàng rào điện có chiều dài 50 km.
Nhưng ở khu vực voi rừng xuất hiện tại xã Thanh Sơn lại chưa có hệ thống hàng rào điện tử.
Do đó trong ngày 30 tháng 12, Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai đã báo cáo Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin kéo dài thêm 20 km hàng rào điện tử để bảo vệ an toàn tính mạng của người dân và đàn voi rừng.